Xu hướng trên thế giới cũng như Việt Nam, ngày càng nhiều bà mẹ cần được tầm soát, chẩn đoán, điều trị bệnh tật trước sinh và sau sinh nhằm kịp thời can thiệp, điều trị sớm các bệnh tật, dị tật bẩm sinh ở bào thai và trẻ sơ sinh.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy ở Việt Nam, đặc biệt là các khu vực miền núi, vùng sâu vùng xa, nơi trình độ dân trí còn thấp, thì tỷ lệ các bà mẹ thực hiện tầm soát chuẩn đoán, sàng lọc trước sinh vẫn còn rất thấp.
Chị Lê Kiều Loan, 23 tuổi, sống tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An. Lần đầu tiên làm mẹ, nhưng chị Loan cũng đã tìm hiểu rất kỹ về tầm soát, chẩn đoán, điều trị bệnh tật trước và sau sinh.
Em bé của chị hiện đã 3 tháng tuổi, các xét nghiệm cho thấy bé hoàn toàn khỏe mạnh.
Trước sinh thì em có đo độ mờ da gáy thôi, còn không làm cái sàng lọc gọi là double strip test, nghĩa là bệnh đau ấy, thì là em không kịp làm bởi vì quá thời gian rồi.
Và sau đấy thì sau khi sinh thì làm cái sàng lọc sơ sinh là lấy mẫu máu gót chân.
Tại trung tâm sàng lọc trước sinh và sau sinh Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An, nhiều bà mẹ cũng đã chủ động thực hiện siêu âm tầm soát, chẩn đoán trước sinh.
Đấy là lần thứ hai em kiểm tra. Thì sau mỗi lần kiểm tra thì em được tư vấn kỹ và được biết về tình trạng của thai nhi rõ hơn, cho nên là yên tâm hơn ạ.
Theo Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An, từ tháng 9 năm 2017 đến tháng 6 năm 2018.
Việc tầm soát, chẩn đoán trước sinh và sơ sinh đã phát hiện được 678 ca dị tật với nguy cơ thiếu G6PD, tăng tuyến thượng thận, suy giáp bẩm sinh, rối loạn chuyển hóa.
Xét nghiệm bằng phương pháp chọc ối cho 47 ca và phát hiện 7 ca nhiễm sắc thể, trong đó 4 ca đao.
Chúng tôi thì ý thức là một phát triển một cái trung tâm tầm soát chẩn đoán trước sinh, điều trị cho cái trẻ trước sinh và sau sinh của cái vùng Bắc Trung Bộ.
Thành thử là cái định hướng là chúng tôi bị định hướng dài hơi.
Nó phát triển nó phải đồng bộ.
Chúng tôi đã cử những người đi học các cái trung tâm của Hà Nội hoặc là thành phố Hồ Chí Minh.
Cái hệ thống xét nghiệm cho sàng lọc trước sinh thì sau sinh là tương đối là đầy đủ để chúng tôi đáp ứng được.
Những cái hệ thống sinh học phân tử, xét nghiệm sinh học phân tử thì chúng ta đã có.
Ví dụ như sắp tới chúng tôi sẽ làm các cái hệ thống gen để di truyền nữa thì tại đấy chúng tôi làm được.
Trung tâm sàng lọc trước sinh và sau sinh Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An.
Là trung tâm thứ năm trên cả nước với mô hình hoạt động.
Theo hướng phối hợp với các bệnh viện sản nhi, các trung tâm sàng lọc chẩn đoán trước sinh và sơ sinh lớn trong cả nước. Trong kế hoạch dài hạn, trung tâm sẽ đầu tư hệ thống cơ sở vật chất và nhân lực.
Nhằm phục vụ nhu cầu tầm soát, chẩn đoán, điều trị bệnh tật trước và sau sinh.
Toàn bộ khu vực Bắc Trung Bộ, nâng cao chất lượng dân số khu vực.